Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay, thứ hai ngày 21 tháng 8, có những nội dung đáng chú ý sau đây.

Australia công bố chiến lược ngăn chặn các vụ tấn công khủng bố bằng xe.
Canada đề xuất cơ chế giải quyết tranh chấp mới cho Hiệp định Thương mại NAFTA.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt chiến lược phát triển thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Giai đoạn 2017-2020, định hướng đến năm hai nghìn hai mươi.
Một trong những mục tiêu của chiến lược là giảm dần lượng gạo hàng hóa xuất khẩu.
Nhưng giữ ổn định và tăng trị giá xuất khẩu gạo.
Theo chiến lược giai đoạn 2017-2020, lượng gạo xuất khẩu hàng năm khoảng từ 4,5 tới 5 triệu tấn vào năm 2020.
Trị giá bình quân khoảng từ 2,2 tới 2,3 tỷ usd trên năm.
Giai đoạn từ 2021 đến 2030, lượng gạo xuất khẩu hàng năm đạt khoảng 4 triệu tấn.
Trị giá xuất khẩu từ 2,3 tới 2,5 tỷ usd, đồng thời tiến hành chuyển dịch cơ cấu mặt hàng xuất khẩu.
Đến năm 2020, tỷ trọng gạo trắng phẩm cấp thấp và trung bình không vượt quá 20% tổng sản lượng gạo xuất khẩu.
Gạo trắng phẩm cấp cao chiếm khoảng 25%, tỷ trọng gạo thơm, gạo đặc sản, gạo japonica chiếm khoảng 30%, gạo nếp chiếm khoảng 20%.
Các sản phẩm gạo có giá trị gia tăng cao như gạo dinh dưỡng, gạo hữu cơ, bột gạo, sản phẩm chế biến từ gạo chiếm khoảng 5%.
Bên cạnh đó tăng tỷ lệ gạo xuất khẩu trực tiếp và mang thương hiệu Việt Nam.
Theo thông tin từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA, trong 5 tháng cuối năm 2017, VFA đặt mục tiêu xuất khẩu được 2 triệu tấn gạo.
Điều này đồng nghĩa với xuất khẩu gạo của Việt Nam cả năm 2017 dự kiến đạt trên 5,2 triệu tấn, tăng 6% so với năm 2016.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho biết, trong 7 tháng vừa qua, xuất khẩu gạo của cả nước đạt trên 3,24 triệu tấn.
Tương đương với giá trị 1,4 tỷ usd. Thị trường xuất khẩu chủ yếu vẫn là khu vực châu Á.
Chiếm tới 67% thị phần xuất khẩu.
Trong đó Trung Quốc đứng đầu với 40,65 thị phần, tiếp đến là Philippines, Malaysia và Singapore.
Xuất khẩu sang châu Phi cũng tăng nhẹ so với cùng kỳ năm 2016, chiếm khoảng 15,3% thị phần xuất khẩu.
VFA dự báo thị trường từ nay đến cuối năm được dẫn dắt bởi nhu cầu từ Malaysia, Bangladesh và Philippines.
Tuy vậy, việc nguồn cung gạo đang chuẩn bị bước vào vụ thu hoạch chính như Thái Lan, Ấn Độ.
Cũng sẽ có tác động đến tình hình thị trường trong thời gian tới.
Hôm qua tại ngôi trường hữu nghị Campuchia Việt Nam ở thành phố Don Keo, tỉnh Takeo.
Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt thuộc Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam đã tiến hành khám bệnh cấp thuốc miễn phí.
Và tặng quà cho 220 bà con Việt kiều và người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt được thành lập đúng vào ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm nay.
Không chỉ có nhiệm vụ đơn thuần là gắn kết các thầy thuốc người Việt.
Mà đây còn là một tổ chức tình nguyện, hoạt động từ thiện vì cộng đồng người Việt ở Campuchia.
Tự nguyện đóng góp kinh phí để tổ chức các hoạt động miễn phí như tuyên truyền, giáo dục y học thường thức.
Khám tư vấn sức khỏe, cấp thuốc, tiêm vaccine cơ bản, giúp đỡ hỗ trợ bà con người Việt Nam gặp khó khăn hoạn nạn.
Bà con Việt kiều và người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn tới khám bệnh đã được tư vấn cách phòng.
Chống các bệnh thường gặp tại địa phương, được khám nội tổng quát và nhận thuốc điều trị một số bệnh thông thường.
Hội còn tặng quà gồm gạo, mì tôm, quần áo và tiền mặt cho những người tới khám bệnh.
Hoạt động từ thiện của hội không chỉ giúp giảm bớt phần nào cuộc sống cơ cực của những bà con Việt kiều.
Và người Campuchia nghèo có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Mà còn góp phần vun đắp tình hữu nghị, đoàn kết gắn bó giữa nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.
Nhằm thể hiện sự quan tâm sẻ chia với người dân vùng sâu vùng xa có điều kiện khó khăn.
Đặc biệt là các tỉnh Tây Bắc bị thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua.
Tình nguyện viên, các y bác sĩ thuộc Hội Bác sĩ tình nguyện đã tổ chức chương trình.
Sách cho em và giáo dục sức khỏe, đồng thời khám chữa bệnh và cấp thuốc miễn phí.
Cho trẻ em đồng bào các dân tộc xã Bản Lang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Xã Bản Lang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đa phần là người dân tộc thiểu số.
Nên có điều kiện khó khăn về mọi mặt, đặc biệt là việc tiếp cận với dịch vụ y tế còn nhiều khó khăn.
Đa phần các em ở đây chỉ khi có bệnh nặng mới đi khám, chứ việc khám định kỳ là rất hiếm.
Chính vì vậy, việc có đoàn bác sĩ tình nguyện về xã là niềm háo hức của bà con dân bản ở nơi đây.
Ngoài việc khám bệnh cho các em học sinh, Hội bác sĩ tình nguyện còn tư vấn và hướng dẫn các em cách vệ sinh cá nhân.
Nêu triệu chứng của bệnh thường gặp để các em có kỹ năng phòng và biết sớm để điều trị kịp thời.
Là điển hình ví dụ như ca tan máu thalassemia.
Như là những ca mà thông liên thất của những trẻ bị bệnh tim bẩm sinh.
Và ví dụ như vừa xong thì có thể gặp một ca trẻ bị một cái dị vật chui vào mũi là một con đỉa. Về ví dụ đơn giản là có thể chăm sóc sức khỏe chưa tốt thì nên là cũng bị mắc bệnh những có nguy cơ về viêm nhiễm.
vì vậy có thể gặp một ca trẻ bị dị vật chứ gọi mũi là một con đỉa
vì vậy có thể gặp một ca trẻ bị dị vật chứ gọi mũi là một con đỉa
Trong đợt tình nguyện này, đoàn đã khám và cấp thuốc miễn phí cho khoảng 1.000 em học sinh.
Trong đó khám và phát hiện một trường hợp mắc bệnh tim bẩm sinh là em Phan Mẩy Quẩy.
Lớp 3, trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học số 2 Bản Lang.
Hội bác sĩ tình nguyện sẽ đưa em Khuổi về Hà Nội và đảm bảo kinh phí chữa trị cho em.
Hội bác sĩ tình nguyện chúng tôi đến bản Lang nhằm mục đích là khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí.
Cho các em học sinh.
Trường tiểu học và trường trung học cơ sở nhằm giúp các em ấy có cái sự chăm sóc sức khỏe ban đầu tốt hơn. Phát hiện ra được một trường hợp bị tim bẩm sinh, bị thông liên thất, trường này là có chỉ định phẫu thuật và hội sẽ giúp em bé đó đưa về Hà Nội để tiến hành phẫu thuật và toàn bộ chi phí hội sẽ hỗ trợ toàn bộ. Ngoài chương trình khám chữa bệnh, Hội Bác sĩ tình nguyện còn tổ chức chương trình sách cho em.
Và chương trình giáo dục sức khỏe.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện sự quan tâm, sẻ chia đến bà con nhân dân đồng bào các dân tộc miền núi.
Tại vùng sâu vùng xa có hoàn cảnh khó khăn.
Và cũng là dịp để giáo dục ý thức về giữ gìn sức khỏe cho nhân dân.
Các dân tộc ở vùng sâu vùng xa.
Trong phần tiếp theo của chương trình.

Hôm qua tại thành phố Cần Thơ.
Nhóm diễn đàn đối thoại về phát triển công nghệ sinh học nông nghiệp.
Đã tổ chức họp thường niên về diễn đàn phát triển công nghệ sinh học nông nghiệp APEC.
Cuộc họp được chia ra làm 5 phiên.
Trong đó phiên thứ nhất tập trung cập nhật những thông tin cho tuần lễ an ninh lương thực APEC 2017.
Và tuyên bố Cần Thơ.
Báo cáo kết quả của nhóm diễn đàn an ninh lương thực từ hội nghị APEC 2016 tại Peru cho đến nay.
Thông tin cập nhật và chia sẻ kinh nghiệm về công nghệ sinh học trong nông nghiệp.
Của các nền kinh tế APEC khác nhau.
Phát biểu khai mạc phiên họp, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Ứng dụng công nghệ sinh học trong nông nghiệp đang thúc đẩy tạo ra giá trị gia tăng.
Tạo ra nhiều lợi ích cho phát triển bền vững.
Ngành nông nghiệp, thủy sản, lâm nghiệp cũng như ngành sản xuất lương thực.
Công nghệ sinh học giúp loại bỏ các dịch bệnh, hỗ trợ cải thiện năng suất nông nghiệp.
Và cũng là công cụ hỗ trợ đắc lực trong việc đáp ứng các yêu cầu phát triển dân số.
Trong thế kỷ tới, nâng cao năng suất lao động cũng như sử dụng cây trồng biến đổi gen.
Nhu cầu tiếp cận các vấn đề từ môi trường cũng như sức khỏe con người.
Những đóng góp tiềm năng của công nghệ sinh học, giải quyết vấn đề mất lương thực.
Đảm bảo các nền kinh tế đang phát triển nói chung.
Nguồn lực của nông dân nghèo được hỗ trợ nhiều hơn nữa nhờ công nghệ sinh học.
Phiên đối thoại về phát triển công nghệ sinh học nông nghiệp sẽ là một bước ngoặt lớn.
Để giải quyết được các vấn đề chung và xây dựng một liên minh nghiên cứu thúc đẩy phát triển bền vững.
Và tăng trưởng kinh tế trên phạm vi toàn cầu.
Cuộc họp này sẽ là một diễn đàn quan trọng để các nền kinh tế khác nhau trao đổi quan điểm.
Mở ra các cơ hội mới cho các nền kinh tế APEC hướng tới một nền nông nghiệp phát triển bền vững.
Vì sự thịnh vượng của các nền kinh tế.
Tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam vừa tái hiện lại lễ mừng nhà gươn, hay còn gọi là mừng nhà mới của dân tộc Cơ Tu.
Đây là nghi thức được tổ chức sau khi gia đình dòng họ dựng xong ngôi nhà mới.
Với các nghi lễ mang đậm nét đặc trưng riêng của dân tộc Cơ Tu.
Theo quan niệm của người Cơ Tu, vào ngày mùa trăng lên cao, sau rằm khoảng 3 ngày là thời điểm đẹp nhất để tổ chức lễ.
Lễ hội mừng nhà mới là ngày vui của gia đình, dòng họ và của cả buôn làng.
Cho nên lễ hội sẽ được tổ chức trong vòng 3 ngày 2 đêm.
Khi vào là có là cái xua đuổi ma, bởi vì khi làm cái nhà thì cái gỗ từ rừng lấy về, lá từ rừng lấy về thì bà con họ nói là trong đó có thể có ma, có những là thần là ác, cho nên là phải là đuổi. Đấy, như lúc này thì chắc có lẽ là các vị có xem rồi, là đuổi xong cái này mới vào được nhà mới, chứ nếu chưa đuổi ma trong nhà thì chưa vào được. Khi mọi vật cúng đã chuẩn bị xong thì dọn ra giữa nhà để làm lễ.
Sau đó, gia chủ sẽ tiếp đón người thân, hàng xóm đến chúc mừng nhà mới.
Khách đến thường mang theo gà, rượu, thịt, cá ống.
Tiếp đến, gia chủ tổ chức cho tất cả các thành viên có mặt trong nhà múa hát quanh ngôi nhà mới.
Với điệu múa tung tung, ra giá truyền thống, đem lời ca tiếng hát thay cho lời chúc tốt đẹp đến với gia chủ.
Lễ mừng nhà mới tuy chỉ là hình thức tái hiện nhưng đã thu hút đông đảo người xem tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Cảm xúc của mình là trong đáy lòng của mình thấy là được gặp gỡ tất cả những đồng bào các dân tộc Việt Nam ở tại đây.
Thì đối với đại diện của chúng tôi ở làng Tà Ôi, chúng tôi rất là vui mừng và phấn khởi.
Đấy là vấn đề là trong cái lễ hội lên mừng nhà mới của đồng bào Cơ Tu.
Hôm nay được đến với cả lễ hội của văn hóa Cơ Tu thì tôi thấy rằng cái không khí.

Cũng như là khi mà tôi đến với đồng bào dân tộc ở cái vùng miền núi.
Đấy, có thể nói là hoàn toàn cái cuộc sống sinh hoạt của một số hộ gia đình ở đây là giữ cái sắc thái của văn hóa dân tộc Cơ Tu.
Với nguyên bản của người dân tộc ở trên các vùng núi.
Đấy là một cái điều rất đặc biệt ở thủ đô Hà Nội mà trong phạm vi đi chỉ có hơn 1 giờ đồng hồ là đến nơi thôi.
Lễ mừng vào nhà mới của người Cơ Tu nhằm tạ ơn các vị thần và buôn làng đã góp công sức.
Của cải của mình để giúp đỡ gia chủ dựng xong ngôi nhà mới khang trang đẹp đẽ.
Đồng thời cầu mong các vị thần che chở cho ngôi nhà được bền lâu, gia đình mạnh khỏe.
Con cháu sinh ra được trưởng thành, làm ăn gặp nhiều may mắn, mùa màng bội thu.
Hôm qua tại thành phố Tam Kỳ, Công ty Điện lực Quảng Nam đã tổ chức sửa chữa nóng trên đường dây điện 22 kV.
thay sứ đứng tại trụ chín mươi xuất tuyến bốn trăm bảy mươi một e mười năm
Điện lực Quảng Nam ra mắt đội sửa chữa nóng lưới điện.
Được biết, Quảng Nam là đơn vị thứ 6 trên 13 tỉnh thành ở miền Trung đưa đội sửa chữa nóng lưới điện vào hoạt động.
Đội sửa chữa nóng lưới điện Quảng Nam có chức năng nhiệm vụ quản lý phương tiện, thiết bị.
Và triển khai thực hiện kế hoạch công tác sửa chữa, bảo dưỡng, thay thế, đấu nối thiết bị trên lưới đang mang điện 22 kV.
Vệ sinh cách điện trên lưới đang mang điện 22 kV, 110 kV của các đơn vị trong công ty và đơn vị ngoài nếu có nhu cầu.
Đội gồm 8 người, những người này đều đã được đào tạo về sửa chữa điện trên lưới đang mang điện và được sát hạch trước khi vào đội.
Theo lãnh đạo công ty điện lực Quảng Nam, việc sửa chữa nóng trên đường dây đang mang điện sẽ giúp giảm thời gian cắt điện.
Đáp ứng nhu cầu kiểm tra, bảo trì bảo dưỡng, thay thế, đấu nối, vệ sinh xứ cách điện để ngăn ngừa giảm thiểu sự cố trên lưới điện.
Trên cơ sở góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện, bảo đảm chất lượng điện năng phục vụ khách hàng ngày một tốt hơn.
Mới đưa vào khai thác gần 2 năm, nhưng hồ chứa nước Suối Vực tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có tổng kinh phí 278 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ và ngân sách địa phương đang có dấu hiệu xuống cấp.
Trong đó đầu đập chính bị sụt lún nội bộ, ba cửa tràn xả lũ, mỗi cửa rộng 8 m với lưu lượng xả lớn nhất là 846 m khối một giây.
Đều bị rò rỉ mỗi ngày đêm hàng trăm mét khối nước.
Các hạng mục quan trọng khác như dốc nước dài 70 m, rộng 24 m.
Tường bên trụ pin cũng có dấu hiệu hư hỏng. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Theo quan sát thực tế, hiện tràn xả lũ đang xuất hiện hiện tượng thấm và phun nước.
Mặc dù đơn vị thi công đã xử lý bằng giải pháp bơm keo tại những vị trí thấm, nhưng hiện vẫn bị tái diễn.
Trong khi đó còn xuất hiện những vệt thấm màu trắng trên mặt tràn dốc nước.
Hiện những vị trí thấm này chưa xử lý triệt để, không bảo đảm an toàn và tuổi thọ công trình về lâu dài.
Hiện nay thì cái cụm.
Công trình tràn xả lũ thì các cái thiết bị cơ khí, thiết bị vận hành là nó không được đồng bộ.
Có phát ra những cái tiếng kêu bất thường của cái giàn van đóng mở cống, đóng mở tràn.
Và cái thân tràn, mặt tràn thì có những cái vết sủi bọt của bê tông, kết cấu bê tông bên trong ra.
Và thấm phun nước.
Mặc dù đơn vị thi công và ban quản lý là chỉ đạo cho đơn vị thi công là xử lý triệt để.
Nhưng đến nay hiện tượng này vẫn còn.
Thử ra là cái vấn đề an toàn của cụm công trình tràn xả lũ thì chưa được xử lý triệt để.
Đảm bảo đưa vào vận hành lâu dài.
Theo đơn vị chủ quản là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Hồ Suối Vực đang phục vụ tưới cho cây trồng nên muốn sửa chữa phải đến giữa tháng 9 năm.
Khi đó hồ được xả nước.
Tiến hành khắc phục những sự cố.
Nhưng vừa thời gian qua thì đối với những hệ thống kênh nhánh thì chưa đầu tư xây dựng.
Cho nên thì nó chưa phát huy hết cái công suất.
Thì trong cái thời gian qua thì chỗ Ủy ban tỉnh cũng có chỉ đạo Sở Kế hoạch.
Huyện Sơn Hòa, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam và Sở Nông nghiệp.
Thì phối hợp với chỗ công ty Casaber để mà kêu gọi cái đầu tư cái hệ thống kênh nhánh này.
Thì cái bước đầu tiên thì hiện giờ là.
Chỗ Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là xin thay đổi cái nhiệm vụ tưới.
Đối với cái 700 hecta lúa này chuyển qua tưới ra 700 hecta lúa mía.
Sau đó thì hiện giờ là Sở Nông nghiệp đang trình cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để mà xin cái thay đổi cái nhiệm vụ tưới này.
Sau khi đưa vào khai thác, hồ chứa nước Suối Vực cũng đã bộc lộ một số bất cập khác.
Như chưa trang bị hệ thống máy phát điện dự phòng.
Nhà quản lý nằm quá xa công trình.
Và trên đập có.
Đường dân sinh nên công tác quản lý hồ là hết sức khó khăn.
Ngoài ra, hồ chỉ thi công kênh chính, còn hệ thống kênh nhánh chưa đầu tư.
Nên sau gần 2 năm hoạt động mới chỉ tưới được cho gần 40 hectare cây trồng.
Chủ yếu là cây mía, trong khi hồ sơ thiết kế năng lực tưới của hồ là 700 hecta lúa và 90 hecta mía.
Chỉ trong vòng nửa tháng, thế nhưng đã có hai cơn bão liên tục đổ bộ vào các tỉnh Bắc miền Trung.
Gây ra thiệt hại nghiêm trọng.
Trong đó có không ít tàu thuyền của bà con ngư dân bị đắm chìm.
Dù đã vào khu neo đậu tránh chú bão.
Nguyên nhân của thực trạng này một phần là do cơ sở hạ tầng.
Tại các khu neo đậu tránh chú bão còn tồn tại nhiều bất cập.
Và nếu như không sớm có những giải pháp kịp thời.
Thì hậu quả do thiên tai gây ra sẽ còn nặng nề hơn.
Phản ánh của phóng viên tại các khu tránh chú bão tỉnh Hà Tĩnh.
Khu neo đậu tránh chú bão Cửa Sót, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Thật khó để những chiếc thuyền này có thể ra vào khu tránh chú bão.
Vì luồn lạch đã bị bồi lắng.
Chỉ trong một buổi sáng, phóng viên ghi nhận có khoảng 10 trường hợp tàu thuyền bị mắc cạn.
Khi tránh trú bão thì rất chi là khó khăn.
Phải đợi nước trên lớn mới vào được.
Chứ còn mà nước cạn thì bà con không vào được.
Mà rồi lại ngay như lúc sáng đấy là bao nhiêu thuyền họ bỏ vào cái neo ở đây là.
Vào mặt hết rồi là nói nhau, đánh nhau.

Hiện nay cái khó khăn nhất trong cái công tác phòng chống bão là cái luồng lạch.
Ra vào các cái cảng cá và khu neo đậu trú bão tàu cá là bị cạn.
Và đặc biệt là các cái lòng khu neo đậu thì không đảm bảo cho tàu 300 CV để neo đậu.
Chính vì vậy là kiến nghị đề xuất với các cấp có thẩm quyền.
Là cho nạo vét khơi thông luồng lạch, đặc biệt là trong mùa bão sắp tới.
Còn tại khu tránh chú bão Xuân Hội, huyện Nghi Xuân, trong các đợt bão vừa qua.
Ngư dân vẫn không thể vào đây trú ẩn vì âu thuyền chưa có mốc neo đậu.
Bà con ngư dân phải neo tạm tại các gốc cây, trụ bê tông cạnh nhà.
Một số chủ tàu buộc phải tìm nơi khác tránh chú bão thay vì neo đậu trong âu thuyền.
Bên cạnh đó, luồn lạch tại các khu tránh chú bão này cũng bị cạn.
Bởi những tàu công suất lớn trên 300 cv không thể ra vào được.
Thì cái này cũng đang là nỗi lo của huyện cũng như bà con.
Một là khi bão lụt vào thì các cái thuyền mà có công suất lớn.
Chưa được vào tránh trú bão ở đây để thuận tiện cho bà con.
Việc thứ hai là cái cửa của âu thuyền thì chúng ta chưa hoàn thành.
Chúng tôi đang lo là khi mà có những cái bão lớn hoặc là triều cường vào.
Thì nó ảnh hưởng đến cái dự án.
Đây cũng là thực trạng chung tại các khu neo đậu tránh chú bão.
Ở Kỳ Hà, Kỳ Anh, Thạch Bằng, Lộc Hà và Cửa Sót.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có trên 200 trường hợp tàu thuyền bị mắc cạn.
Mỗi khi ra vào khu tránh chú bão này khiến người dân hết sức hoang mang và lo lắng.
Tình trạng các khu neo đậu tránh chú bão bị xuống cấp, bồi lắng.
Đang diễn ra tại nhiều địa phương các tỉnh miền Trung.
Và cũng là một trong những nguyên nhân khiến nhiều tàu bị nạn trong thời gian qua.
Dù đã vào khu neo đậu tránh chú bão, nếu như không sớm có giải pháp kịp thời.
Thì những thiệt hại sẽ còn diễn ra sau mỗi trận bão đi qua.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, nhiều người dân dùng thuốc bảo vệ thực vật không đúng quy định.
Điều này không những không diệt trừ được sâu bệnh mà còn làm cho dịch bệnh gia tăng.
Đặc biệt là sử dụng thuốc bảo vệ thực vật quá nhiều sẽ gây hại đến nguồn nước.
Cũng như môi trường sống ở xung quanh.
Đây là tiếng chuông báo động đối với bà con nông dân khi dùng thuốc bảo vệ thực vật không đúng quy trình.
Thuốc bảo vệ thực vật, liên tục phun phòng trừ sâu bệnh.
Nhưng hiện tại trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vẫn có hơn 12 hectare lúa.
Bị nhiễm bệnh dày nâu và dày lưng trắng.
Tại Quảng Trị, từ vùng đồng bằng đến vùng núi, vấn đề phun thuốc bảo vệ thực vật theo bốn đúng.
Là phun đúng thuốc, đúng liều lượng, đúng lúc, đúng cách gần như không địa phương nào thực hiện được.
Vật rất là nhiều nhưng mà bà con mình là chưa biết cái cách sử dụng như thế nào, ví dụ như cách bơm rồi phun rồi cũng như các cái bảo quản bảo hộ. Là bà con mình là thực hiện sai nguyên tắc, do đó mà nó làm cái thứ nhất là thiệt hại về kinh tế, là nó giảm năng suất cây trồng, vừa là tốn công vừa tốn thuốc mà lại là có khi là gây tác hại là làm nhờn thuốc cho các loài sâu bệnh phát triển. Việc bà con nông dân ở Quảng Trị sử dụng phun thuốc bảo vệ thực vật không đúng quy trình.
Đã dẫn đến nhiều vùng bà con sử dụng thuốc nhiều lần trên một đối tượng dịch bệnh.
Nhưng hiệu quả phòng trừ không cao và làm ảnh hưởng đến môi trường nước.
Đặc biệt là động vật thủy sinh sống trong hệ sinh thái đồng ruộng, làm ô nhiễm trực tiếp cho an toàn nông sản.
Tiến tới là chúng tôi cũng sẽ có cái hướng là thành lập các cái tổ dịch vụ bảo vệ thực vật ở cơ sở.
Tức là chuyên môn hóa cái hoạt động sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trên đồng ruộng.
Để nhằm là giúp người nông dân không trực tiếp sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Mà sẽ có các cái tổ chuyên môn hóa được đào tạo chuyên sâu về kỹ thuật theo các tổ đội để đi phun thuốc.
Bên cạnh các giải pháp trên, tỉnh Quảng Trị cần tuyên truyền và chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Một cách sâu rộng cho người dân.
Về phía chính quyền địa phương ở cơ sở, cần khuyến cáo người dân sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Theo bốn đúng để từng bước giúp bà con dần đi vào quy chuẩn.
Trong sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trên cánh đồng của mình.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa tạm giữ một hành khách 31 tuổi, quốc tịch Đài Loan.
Khi đang làm thủ tục xuất cảnh đi Kaohsiung, Đài Loan từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vì hành vi vận chuyển trái phép trang thiết bị quân sự, quân trang, quân dụng.
Qua đường hàng không.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lực lượng hải quan và an ninh hàng không Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với đội kiểm soát Cục Hải quan Tp Hcm, cơ quan an ninh Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra hành lý của một đối tượng khả nghi và phát hiện số lượng lớn.
Trang thiết bị quân sự mà hành khách này mang theo khi xuất cảnh.
Tang vật bị thu giữ gồm báng súng, vỏ đạn, lựu đạn, máy truyền tin.
Mà người này cất giấu trong hành lý mang theo.
Đây là các mặt hàng cấm xuất khẩu, cấm nhập khẩu theo quy định.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và Trung tâm An ninh hàng không Tân Sơn Nhất.
Đã lập biên bản vi phạm, phối hợp với công an cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất.
Và các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra xử lý.
Trong phần tin quốc tế, Australia công bố chiến lược ngăn chặn các vụ tấn công khủng bố bằng xe.
Canada đề xuất cơ chế giải quyết tranh chấp mới cho Hiệp định Thương mại NAFTA.
Hôm qua, Australia đã công bố chiến lược nhằm ngăn chặn các vụ tấn công khủng bố bằng xe tại.
Các địa điểm đông dân cư. Chiến lược được đưa ra sau các vụ tấn công đẫm máu tại các thành phố lớn.
Của Tây Ban Nha, Pháp và Anh. Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết bản báo cáo chiến lược.
Được thiết kế với mục đích giúp các nhà chức trách quản lý các địa điểm tập trung đông người.
Ứng phó với các cuộc tấn công khủng bố. Ngoài ra, chiến lược chống khủng bố mới cung cấp cho các doanh nghiệp và chính quyền địa phương một.
Bản hướng dẫn nhằm đánh giá mức độ tổn thương và phương thức bảo đảm an toàn trước các vụ tấn công.
Tại địa bàn của họ. Một số bước được đề xuất bao gồm các biện pháp phòng ngừa như thiết lập hàng.
Rào và camera giám sát, bố trí các chướng ngại vật như cây cối và các bức tượng nhằm làm giảm tốc độ.
Của các phương tiện tấn công và tăng cường các đội phản ứng nhanh. Mặc dù thừa nhận ngay cả những kế.
Hoạch tốt nhất cũng khó có thể ngăn cản được hoàn toàn, song bản báo cáo cho rằng các biện pháp này có thể.
Giảm thiểu khả năng xảy ra các cuộc tấn công và thiệt hại nặng nề. Cũng trong ngày hôm qua.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã tái khẳng định cam kết cải cách quân đội và tăng cường khả năng.
Quốc phòng. Phát biểu tại buổi lễ bổ nhiệm tướng không quân Hàn Quốc Chung Kie Ong Do vào chức.
Vụ Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cam kết sẽ.
Cực ủng hộ việc cải cách quân đội với tư cách là người đứng đầu nhà nước.
Việc cải cách quân đội nhằm mục tiêu tạo ra một quân đội chiến thắng trong các cuộc chiến.
Có lòng yêu nước và tinh thần cao nhất trong tất cả các cấp và được người dân tin tưởng. 대통령이 행사할 수 있는 책임과 권한을 다하겠습니다.
Tổng thống Moon Jae-in cũng khẳng định sẽ làm mọi việc để có thể tăng cường khả năng phòng thủ của.
Quân đội trước các chương trình tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên, cũng như nâng cao năng lực quốc phòng.
Của Hàn Quốc. Trong khi đó, tại buổi lễ nhậm chức.
Ông Chung Kyong Do nhận định tình hình an ninh trên bán đảo Triều Tiên hiện nay đang rất nghiêm.
Trọng, đồng thời tuyên bố sẽ tập trung nỗ lực xây dựng khả năng phòng vệ toàn diện nhằm đối.
Phó với mọi mối đe dọa. Trong cuộc gặp diễn ra tại thủ đô Cairo của Ai Cập.
Ngoại trưởng Ai Cập, Jordan và Palestine đã nhấn mạnh sự cần thiết của việc phá vỡ bế tắc trong.
Tiến trình hòa bình Trung Đông nhằm bảo đảm sự ổn định trong khu vực. Bên cạnh đó, các nước trên.
Cũng bày tỏ sự ủng hộ những nỗ lực của Mỹ đối với tiến trình hòa bình Trung Đông.
Trong thông cáo báo chí chung đưa ra sau cuộc họp, Ngoại trưởng các nước Palestine.
Ai Cập và Jordan đã kêu gọi cộng đồng quốc tế cần nỗ lực nhiều hơn để đưa các bên liên quan.
Quay trở lại bàn đàm phán về tiến trình hòa bình Trung Đông. Các ngoại trưởng cũng cảnh báo.
Thế giới đang thất bại trong việc tìm kiếm một giải pháp công bằng cho xung đột giữa người Palestine.
Và Israel, vốn là một trong những nguyên nhân chính gây mất ổn định ở khu vực. Theo đó, các bên cần nối.
Lại đàm phán hòa bình Trung Đông để tránh những hậu quả tiêu cực. Đây cũng là cuộc gặp thứ hai giữa.
Giới chức ba nước nhằm thảo luận về tiến trình hòa bình Trung Đông sau cuộc gặp đầu tiên hồi.
Giữa tháng 5 vừa qua tại thủ đô Amman của Jordan. Trong một phát biểu về quan điểm của Canada tại.
Vòng đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA đang diễn ra ở Mỹ, Ngoại trưởng Canada.
Chrystia Freeland đã đưa ra đề xuất mới về cơ chế giải quyết tranh chấp giữa chính phủ và nhà đầu.
Tư được quy định trong chương 11 của NAFTA.
Theo bà Freeland, các nước thành viên NAFTA có thể cân nhắc sửa đổi quy định về cơ chế giải quyết.
Tranh chấp giữa chính phủ và nhà đầu tư, giống như chương 11 trong Hiệp định Thương mại và Kinh tế.
Toàn diện CETA giữa Canada và Liên minh châu Âu EU. Tuy nhiên, hiện Mỹ và Mexico chưa có.
Phản ứng về đề xuất này. Cơ chế giải quyết tranh chấp giữa chính phủ và nhà đầu tư cũng là một trong.
Các điểm ưu tiên của Canada trong đàm phán lại NAFTA. Tuy nhiên, theo một cuộc khảo sát ở Canada.
Có khá đông ý kiến muốn hủy bỏ hẳn.

nato tuy nhiên theo một cuộc khảo sát ở canada trong đàm phán lại nato với lý do các quy định ảnh hưởng

Phần ba số vụ kiện liên quan đến vấn đề môi trường.
Chính phủ Trung Quốc vừa công bố quy định hạn chế hoạt động đầu tư ở nước ngoài trong các lĩnh vực.
Như bất động sản, câu lạc bộ thể thao giải trí và cấm đầu tư liên quan đến nội dung không lành.
Mạnh và công nghệ quân sự trái phép. Chính phủ Trung Quốc cho biết các khoản.
Đầu tư ở nước ngoài không phù hợp với mục tiêu phát triển của nước này và các quy định về kinh.
Tế vĩ mô sẽ bị hạn chế. Các công ty của Trung Quốc sẽ không được phép đầu tư ở các khu vực có.
Xung đột và những nơi không có quan hệ ngoại giao với Trung Quốc. Quy định mới cũng cấm các hoạt động.
Đầu tư có thể gây phương hại đến lợi ích và an ninh quốc gia. Mặc dù trước đây Bắc Kinh khuyến.
Khích doanh nghiệp đầu tư ra nước ngoài. Song vào cuối năm ngoái, các nhà chức trách Trung Quốc đã.
Lên tiếng cảnh báo về những thương vụ mua bán hoặc sáp nhập không hợp lý trong bối cảnh có những.
Quan ngại về nguy cơ các tập đoàn và doanh nghiệp lớn của nước này đang phải đối mặt với những khoản.
Nợ khổng lồ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.